Còn tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Tòa án Nhân dân tối cao thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành xét xử phúc thẩm.
Đối với vụ án giết người, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng đối với Trương Văn Trung, tự là Hiếu Rụng.
Và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng đối với Lê Văn Diệp cùng trú tại huyện Đơn Dương.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn từ trước nên Trung mang súng ngắn có lắp đạn thể thao.
Đến nhà anh Trần Văn Thịnh để trả thù.
Khi anh Thịnh ở trong nhà ghé sát mặt kính nhìn ra ngoài.
Thì Trung bắn một phát qua kính cửa trúng vào mặt gây thương tích cho anh Thịnh rồi tẩu thoát.
Sau đó Trung điện thoại và được Diệp lấy súng về chôn giấu trong vườn của gia đình.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã án Trương Văn Trung 11 năm tù, tuyên phạt Lê Văn Diệp 12 tháng tù.
Tuy nhiên tại phiên tòa, qua phân tích của hội đồng xét xử.
Cũng như ý kiến của các luật sư, bị hại đã xin được rút đơn.
Như vậy bản án của Tòa án Nhân dân tỉnh sẽ có hiệu lực.